Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, cùng với quá trình suy yếu của khối không khí lạnh.
Nhiệt độ ngoài trời ở Bắc Bộ lúc này tiếp tục tăng lên.
Hầu hết các nơi đều duy trì ở ngưỡng từ 18 cho đến 20 độ, trời chỉ rét nhẹ.
Trong ngày hôm nay, khi khối không khí lạnh tiếp tục quá trình suy yếu thêm.
Từ giờ cho đến chiều, cường độ nắng ở Bắc Bộ sẽ tăng dần.
Nâng mức nhiệt ban ngày trên toàn miền Bắc lên mức từ 25 cho đến 27 độ.
Thậm chí nhiều nơi ở phía Tây, nhiệt độ còn lên ngưỡng từ 28 cho đến 29 độ.
Tuy nhiên, kiểu thời tiết nắng ấm này ở Bắc Bộ sẽ không kéo dài lâu.
Vì từ ngày mai, một đợt gió mùa đông bắc mạnh lại tràn xuống nước ta, khiến trời chuyển rét.
Nhiều khả năng từ ngày 15 đến 16 tháng 12, Bắc Bộ sẽ xảy ra rét đậm.
Và đây cũng sẽ là đợt rét đậm rét hại đầu tiên của mùa đông năm nay.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 11 cho đến 14 độ.
Thậm chí ở vùng núi là từ 8 cho đến 11 độ.
Ngày nghỉ cuối tuần ở các tỉnh miền Trung thời tiết cũng khá là dễ chịu.
Trong ngày hôm nay không còn hình thế nào gây mưa, miền Trung có được tiết trời nắng ráo.
Nhưng cường độ nắng không mạnh.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận là từ 27 cho đến 30 độ.
Ở phía nam, rãnh thấp xích đạo suy yếu.
Ngày hôm nay khu vực trở lại với tiết trời của những ngày mùa khô.
Với tình trạng nắng sớm.
Và thời gian nắng kéo dài đến tận 17 đến 18 giờ chiều.
Vì thế nền nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ ở mức cao từ 26 cho đến 29 độ.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ là từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, trong ngày hôm nay, thời tiết ở hầu khắp các vùng biển đều tốt.
Ít mưa, gió yếu, sóng thấp và biển lặng.
Tuy nhiên, từ ngày mai khi có tác động của không khí lạnh mới.
Trên khu vực phía bắc của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió sẽ mạnh lên mức cấp 6, cấp 7.
Sau có thể tăng lên mức cấp 8 khiến cho biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.